Ngày 26 tháng 12, cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng đã có các văn bản yêu cầu công ty cổ phần Nhật Nguyên.
Tháo dỡ toàn bộ các công trình vi phạm của phim trường Secret Garden tại di tích thắng cảnh quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
thành phố đà lạt trước ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Trước đó, truyền hình nhân dân đã phản ánh doanh nghiệp này đã lấn chiếm, xây dựng trái phép hàng loạt cây cầu.
Trên mặt hồ thuộc khu vực 1 của di tích thắng cảnh cấp quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Ảnh hưởng yếu tố gốc cấu thành di tích danh lam thắng cảnh.
Sau khi kiểm tra, thanh tra Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng yêu cầu công ty cổ phần Nhật Nguyên.
Tháo dỡ toàn bộ các công trình vi phạm nằm trên mặt hồ, khu vực 1 hồ Tuyền Lâm.
Nếu doanh nghiệp không thực hiện, thanh tra sở sẽ xử lý theo luật định.
Liên quan đến vụ việc, trước đó Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đã ban hành quyết định xử phạt hành chính.
Đối với công ty cổ phần Nhật Nguyên 40 triệu đồng về hành vi xây dựng công trình không có giấy phép.
Và quyết định xử phạt 30 triệu đồng đối với hành vi tự ý chuyển mục đích đất rừng phòng hộ.
Mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.